Chính phủ luôn tôn trọng tính trung thực khách quan của số liệu thống kê và đánh giá cao tinh thần trách nhiệm.
Bản lĩnh vững vàng về chuyên môn nghiệp vụ và ý thức chấp hành pháp luật của cán bộ thống kê.
Bảo đảm tốt nguyên tắc cơ bản đầu tiên trong hoạt động thống kê của nhà nước một cách chính xác, đầy đủ, kịp thời.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị triển khai kế hoạch công tác năm 2018 của Tổng cục Thống kê diễn ra vào sáng nay.
Năm 2017 là năm thành công của chính phủ, trong đó có sự đóng góp quan trọng, trực tiếp của ngành thống kê.
Lần đầu tiên chúng ta có kịch bản tăng trưởng hàng quý, làm rõ các sản phẩm chủ lực, lĩnh vực chủ đạo tăng trưởng, quy trách nhiệm cụ thể.
Chúng ta không chạy theo số lượng, nhưng điều này quyết định nhiều vấn đề quan trọng khác như chỉ tiêu tăng trưởng, việc làm.
Thủ tướng nhấn mạnh tính trung thực là yêu cầu của ngành thống kê, số liệu thống kê phải bảo đảm tính chính xác, khách quan.
Chúng ta không chạy theo thành tích để mà đưa ra số liệu không cơ bản. Và chúng ta biết hệ thống số liệu rất chằng chịt, nó bổ sung lẫn nhau chứ không phải là anh muốn tăng tăng mà được đâu.
Tính trung thực là một yêu cầu và chúng ta chính phủ cũng không chạy ra thành tích. Và chúng tôi yêu cầu thống kê phải làm đúng quy định pháp luật, nhất là pháp luật về thống kê.
Và chúng tôi cũng thấy rất rõ trong dư luận xã hội, trong đời sống bình thường, khẳng định cái sự chính xác, bảo đảm uy tín của ngành chúng ta.

Báo chúng ta cũng tương đối chính xác.
Chúng ta dự báo đến quý 2, ta đã dự báo có khả năng đạt 6,7%.
Và các đồng chí cũng tại kỳ họp cuối cùng của năm vừa rồi cũng có rất nhiều ý kiến lúc đầu băn khoăn.
Nhưng càng đến cuối, số liệu đó càng khẳng định, đặc biệt những định chế tài chính lớn quốc tế đều đánh giá thống nhất với dự báo của Tổng cục Thống kê Việt Nam.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh một số tồn tại mà ngành cần nhìn nhận rõ.
Như việc thu thập, chất lượng thông tin thống kê còn nhiều bất cập, phương pháp chế độ thống kê còn bỏ sót, bỏ sót kinh tế dịch vụ của xã hội, công tác kiểm tra, giám sát tuyên truyền phổ biến còn nhiều vấn đề, sản phẩm thống kê còn đơn điệu.
Công tác kiểm tra, giám sát, tuyên truyền phổ biến số liệu thống kê cũng nhiều vấn đề.
Giai đoạn cuối của những năm gần đây các đồng chí đã cố gắng.
Đưa vấn đề ra để khẳng định những thành công, những vấn đề đặt ra của nền kinh tế Việt Nam.
Nhưng mà đây cũng là cái khâu cần phải đặt ra.
Tôi cũng muốn nói sản phẩm thống kê còn đơn điệu.
Các chỉ tiêu về chất lượng tăng trưởng là vấn đề cần phải đặt ra.
Mình đang thống kê về số lượng tăng trưởng tương đối là nghiêm khắc.
Các chỉ tiêu về chất lượng tăng trưởng chúng ta phải chú ý hơn nữa.
Trong sắp tới.
Vấn đề môi trường.
Vấn đề.
Năng suất lao động, vấn đề xã hội, những vấn đề về chất lượng tăng trưởng rất quan trọng của ngành thống kê.
Chứ không phải chỉ nói số lượng tăng trưởng.
Thủ tướng nhấn mạnh vị trí bản lề của năm hai nghìn.
Việc hoàn thành các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Tổng cục Thống kê cần tập trung nâng cao chất lượng công tác thống kê.
Vĩ mô của các ngành lĩnh vực, tiến tới phân tích, đánh giá hoạch định chính sách của các ngành địa phương.
Số liệu nào đánh giá đó.
Số liệu thống kê của ngành là chính thống, tin cậy, không bỏ sót, không tính trùng.
Toàn ngành phải thực hiện đúng tinh thần chỉ đạo trung thực, khách quan, chính xác.
Nghiên cứu các chuẩn mực quốc tế, ứng dụng các công nghệ hiện đại.
Quan tâm hơn nữa đến phân tích, đánh giá số liệu thống kê để thực sự là con số biết nói.
Thủ tướng yêu cầu cần có báo cáo phân tích, nghiên cứu sâu về tình hình quốc tế, khu vực.
Để có định hướng rõ hơn, nhanh nhạy, kịp thời, không để bị động bất ngờ.
Tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã trao huân chương lao động hạng nhất, nhì, ba và cờ thi đua của Chính phủ.
Tặng một số tập thể cá nhân của Tổng cục Thống kê.